Chưa có giá đất cụ thể để phục vụ công tác lập phương án bồi thường, hỗ trợ giải phóng mặt bằng.
Nhiều dự án trên địa bàn thành phố Kon Tum, tỉnh Kon Tum có nguy cơ chậm tiến độ, không thể hoàn thành.
Đặc biệt là đối với các công trình dự án cấp bách phải hoàn thành trong năm 2024.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại tỉnh Kon Tum.
Dự án đường trục chính phía Tây thành phố Kon Tum có tổng mức đầu tư gần 1.500 tỷ đồng.
Từ nguồn ngân sách trung ương và địa phương.
Dự án dài 11 km, đi qua 3 xã phường của thành phố Kon Tum, với gần 500 hộ gia đình, tổ chức.
Bị thu hồi hàng trăm hecta đất. Được triển khai thực hiện từ năm 2000.
Nhưng đến nay mới giải phóng mặt bằng được khoảng 3 km.
Không có mặt bằng, việc thi công diễn ra cầm chừng, dự án đứng trước nguy cơ chậm tiến độ.
Và không thể giải ngân vốn. Cái khối lượng bồi thường.
Đã kiểm đếm hết rồi. Thế thì bây giờ chỉ có đơn giá, mong muốn nhất là có đơn giá để áp giá, là phải công khai cho dân. Đấy là cái mấu chốt lớn nhất là cần phải tháo gỡ. Nếu mà có giá đất thì giải quyết được khoảng 70% các cái vướng mắc về giải phóng mặt bằng.
Dự án đường vào trụ sở làm việc của các cơ quan thành phố Kon Tum có chiều dài 1,6 km, tổng mức đầu tư hơn 106 tỷ đồng.
Được triển khai từ cuối năm 2021, kế hoạch đưa vào sử dụng cuối năm 2022.
Tuy nhiên, đến nay vẫn chưa hoàn thành do vướng giải phóng mặt bằng.
Đối với các tuyến đường mà.
Triển khai mà ảnh hưởng tới công tác giải phóng mặt bằng mà phải bồi thường hỗ trợ cho người dân.
Thì nó ảnh hưởng tới tiến độ, thì nó lại liên quan tới công tác xác định giá đất, công tác lập phương án để bồi thường giải phóng mặt bằng.
Thì nó triển khai nó cũng ảnh hưởng rất lớn và cái việc giải phóng mặt bằng ảnh hưởng rất lớn tới cái tiến độ triển khai trong thời gian qua.
Theo tìm hiểu của phóng viên, bên cạnh việc chưa có giá đất cụ thể.
Thì việc xác định nguồn gốc đất đối với các hộ dân có tranh chấp gặp rất nhiều khó khăn.
Nhiều hộ chưa đồng ý với phương án bồi thường, hỗ trợ.
Tỉnh Kon Tum cần sớm có giải pháp để khắc phục tình trạng này, tránh lãng phí nguồn lực đầu tư của nhà nước.